Còn vào chiều nay, Bộ Y tế thông báo trên cơ sở xem xét hồ sơ kết quả nghiên cứu và ý kiến của các thành viên tham gia dự cuộc họp đánh giá hôm 22 tháng 8, dữ liệu đến ngày 18 tháng 8, Hội đồng Đạo đức Quốc gia đã kết luận vaccine Nanocovax đạt yêu cầu về tính an toàn ngắn hạn.
Hội đồng cũng cho biết chưa có dữ liệu để đánh giá trực tiếp hiệu quả bảo vệ của ứng viên vaccine Nanocovax, cần tiếp tục đánh giá về điều kiện này và đây là kết quả quan trọng nhất về chất lượng vaccine.
Hiện nay, nhóm nghiên cứu Nanocovax đã tiêm thử nghiệm đủ hai mũi vaccine cho tất cả 13.000 người tình nguyện.
Dự kiến đến ngày 10 tháng 9, nhóm sẽ hoàn thành các xét nghiệm đánh giá tính sinh miễn dịch sau 42 ngày tiêm vaccine mũi 1 giai đoạn 3A.
Và ngày mai 29 tháng 8, các chuyên gia sẽ xem xét hồ sơ xin cấp giấy đăng ký lưu hành của hai loại vaccine COVID-19, trong đó có vaccine Nanocovax.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định vừa quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn huyện Phù Cát để phòng chống dịch COVID-19 bắt đầu từ 0 giờ ngày 29 tháng 8.
Cụ thể, quyết định trên được đưa ra khi địa phương này phát hiện trường hợp F0 tại một công ty may có hơn 2.000 công nhân.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 29 tháng 8, thực hiện giãn cách xã hội trong vòng 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn huyện Phù Cát.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Phố cách ly với khu phố, thôn xóm cách ly với thôn xóm, xã phường cách ly với xã phường, huyện Phù Cát cách ly với các huyện, thị xã.
Phân xưởng, nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Mở đầu là thông tin đến từ Sở Y tế Hà Nội.
Tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 28 tháng 8, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận 28 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 5 ca tại cộng đồng và 23 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện cụ thể như sau: Thanh Xuân 15 ca, Hoàng Mai 6 ca, Ba Đình 2 ca, Thanh Trì 2 ca, Đan Phượng 1 ca, Đống Đa 1 ca, Thạch Thất 1 ca.
Và như vậy, từ 18 h ngày 27 tháng 8 đến 12 h ngày 28 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 42 ca bệnh.
Trong khi đó, liên quan tới điểm dịch tại thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Hệ thống xét nghiệm vừa ghi nhận thêm 14 ca mắc mới, trong đó có 12 ca đều có địa chỉ ở tiểu khu Nam Tiến, thị trấn Nông Cống.
Hai ca còn lại được ghi nhận tại xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi của huyện Nông Cống.
Cho đến thời điểm này, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 45 ca bệnh tại các điểm dịch như thị trấn Nông Cống, xã Tế Lợi, xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống và xã Phú Nhuận, huyện Như Thanh.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã truy vết được 604 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19, trong đó có 544 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19 ở huyện Nông Cống.
Tám trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở huyện Như Thanh và hai trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở thành.
Phố Sầm Sơn. Lực lượng chức năng cũng đã truy vết được 1.342 trường hợp F2 khác.
Hiện ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục truy vết thần tốc và lấy mẫu diện rộng tại thị trấn Nông Cống, hỗ trợ xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi tiến hành truy vết nhanh những người có liên quan và lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Trong khi đó, Bệnh viện Phổi Thanh Hóa, cơ sở điều trị COVID-19 số 1 của tỉnh Thanh Hóa vừa thông báo tạm dừng tiếp nhận, khám và điều trị.
Các bệnh nhân không thuộc đối tượng được chẩn đoán xác định nhiễm SARS-CoV-2 hoặc là nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 cho đến khi có thông báo mới.
Riêng đối với các trường hợp cấp cứu, bệnh viện phổi tiếp nhận và xử trí cấp cứu theo đúng quy định tại điều số 36 và điều 53 của Luật Khám bệnh chữa bệnh.
Khi đủ điều kiện chuyển tuyến, chuyển bệnh nhân đến cơ sở khám chữa bệnh phù hợp với chuyên ngành để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố rà soát thu dung người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn.
Để xét nghiệm phân loại đưa vào các cơ sở trợ giúp xã hội phòng covid mười chín.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội đã triển khai và làm tốt công tác này với phương châm không để người vô gia cư lang thang cơ nhỡ ngoài cộng đồng.
Qua đó, các cơ quan chức năng cũng đã chủ động rà soát, thống kê từng địa bàn để đưa các trường hợp vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là trường hợp vô gia cư trên địa bàn phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng. Sau quá trình rà soát, chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền để cụ bà vào trung tâm bảo trợ. Mà nghe cháu, bà vào trong đấy một thời gian thôi để đảm bảo cái an toàn phòng chống dịch ở địa phương trong thời gian này, chính quyền sẽ lo cho bà, bà yên tâm. Tôi không đi đâu. Nhưng bây giờ bác ở đây thì cũng không được. Không ở đây, nếu mà không cho tôi ở đây tôi không ở, tôi đi. Thực hiện cái công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc thu dung những người lang thang, những người vô gia cư đưa vào các trung tâm.
sau quá trình ra soát chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền để cụ bà vào trung tâm bảo trợ